những chia sẻ vừa rồi cũng đã khép lại chương trình an ninh với cuộc sống của ngày hôm nay
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại